Để đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế và tiếp tục thu hút vốn đầu tư vào lĩnh vực hạ tầng.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tích cực kêu gọi nhà đầu tư trong và ngoài nước tham gia vào các dự án này.
Không chỉ tạo cơ hội cho các nhà đầu tư mà còn góp phần thúc đẩy sự phát triển của thành phố.
Nhu cầu vốn phát triển hạ tầng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh khá lớn.
Trong đó lĩnh vực hạ tầng giao thông có 85 dự án, tổng nhu cầu vốn đầu tư gần 42 tỷ đô la Mỹ.
Bao gồm 55 dự án cầu đường bộ, 7 dự án giao thông đường thủy, 8 dự án đường sắt nội bộ và 15 dự án đường bộ nội bộ.
Ngoài ra, thì lĩnh vực cơ sở hạ tầng có 36 dự án, tổng nhu cầu vốn đầu tư là hơn 4,9 tỷ đô la.
Bao gồm 4 dự án bãi đậu xe, 28 dự án hạ tầng kỹ thuật đô thị, 4 dự án giảm ngập nước.
Bên cạnh đó, thành phố cũng kêu gọi gần 100 dự án phát triển hạ tầng khác.
Gồm 29 dự án chỉnh trang đô thị, 9 dự án thương mại dịch vụ, 15 dự án văn hóa thể thao.